Cũng liên quan đến tình hình Trung Đông, báo chí địa phương tại Israel ngày 15 tháng 11 dẫn nguồn tin thân cận tiết lộ.
Phong trào Hồi giáo Hamas đã nhất trí thỏa thuận khung với Israel về việc sẽ trao trả 50 con tin để đổi lấy lệnh ngừng bắn kéo dài 3 ngày.
Theo báo Jerusalem Post, do phía Israel vẫn chưa nhất trí với thỏa thuận nên Qatar đang tiếp tục các nỗ lực trung gian đàm phán với sự phối hợp của Mỹ.
Trong khi đó, hãng tin Reuters của Anh dẫn một nguồn thạo tin cho biết đây là thỏa thuận trao trả con tin số lượng lớn nhất kể từ khi xung đột bùng phát.
Trước đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden và Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã có cuộc điện đàm thảo luận về các nỗ lực hiện nay nhằm giải cứu các con tin.
Thông cáo báo chí của Nhà Trắng cho biết, Tổng thống Biden bày tỏ tin tưởng về khả năng đạt được một thỏa thuận với Hamas để trả tự do cho các con tin.
Trong số 240 con tin bị Hamas bắt giữ sau cuộc tấn công vào Israel ngày 7 tháng 10 vừa qua, có 9 công dân Mỹ.
trong số hai trăm bốn mươi con tin bị hamas bắt giữ sau cuộc tấn công vào xrn ngày bảy tháng mười vừa qua có chín công dân mỹ